Vì những món quà phù phiếm, một nam diễn viên hài 38 tuổi ở Mỹ đã nảy ra sáng kiến tặng kit test COVID-19 tại nhà cho nhóm bạn thân nhân dịp Giáng sinh.
Nam diễn viên nảy ra ý tưởng độc đáo này trước cả khi báo giới đồng loạt đưa tin Omicron đã thế chỗ Delta và trở thành biến thể trội ở Mỹ.
Sự gia tăng số ca bệnh trong những ngày gần đây đã khiến nhiều người Mỹ đổ xô đi xét nghiệm COVID-19 để kiểm tra sức khỏe trước khi tham gia các cuộc tụ tập gia đình mùa Giáng sinh.
Một số người phải chờ hàng giờ tại các cơ sở y tế địa phương để xét nghiệm.
PCR. Trong khi đó, nhiều người lại lựa chọn mua kit test nhanh về xét nghiệm tại nhà.
Lượng người mua tăng mạnh khiến các hiệu thuốc và cửa hàng trực tuyến ở Mỹ cạn kiệt kit test.
Bộ xét nghiệm tại nhà theo đó cũng trở thành món quà đáng mơ ước cho kỳ nghỉ lễ.
Có người còn hài hước chế câu hát nổi tiếng.
All I Want for Christmas is You, tất cả những gì tôi muốn trong Giáng sinh là bạn, thành tất cả những gì mọi người muốn trong Giáng sinh là kit test.
Phát biểu hôm 21 tháng 12, Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Công bố kế hoạch ứng phó với sự lây lan của biến thể Omicron, bao gồm việc phân phát 500 triệu kit test nhanh miễn phí.
Nhiều bang ở Mỹ bao gồm New York, New Jersey và Massachusetts cũng đang lên kế hoạch tăng cường phân phối kit test nhanh miễn phí.
Để người dân có thể dễ dàng tiếp cận khi cần.
Tại các hiệu thuốc Mỹ, giá một bộ xét nghiệm tại nhà giao động từ 7 đến 24 đô la Mỹ.
Vì nhu cầu tăng đột biến, một số nhà thuốc thậm chí còn đặt ra giới hạn về số lượng kit test mà mỗi khách hàng được mua mỗi lần.
Còn tại Mỹ, theo dự.
Liệu của Trung tâm Thống kê Y tế, COVID-19 mới được thêm vào danh sách đã trở thành nguyên nhân gây tử vong lớn thứ ba.
Chiếm hơn 10% trong số 3,4 triệu ca tử vong trong năm 2021.
Đại dịch COVID-19 đã đẩy tuổi thọ của người Mỹ xuống 77 tuổi vào năm.
2020, giảm 1,8 năm so với năm 2019, với sự sụt giảm lớn hơn ở nam giới so với phụ nữ.
Và ở người Mỹ da đen và gốc Tây Ban Nha so với người Mỹ da trắng, Bloomberg đưa tin.
Các nguyên nhân tử vong khác cũng tăng mạnh, phản ánh tác động lớn hơn do đại dịch gây ra và khó khăn trong việc tiếp cận điều trị y tế.
Từ năm 2019 đến năm 2020, tỷ lệ tử vong được điều chỉnh theo độ tuổi tăng 4,1% đối với bệnh tim.
Đối với chấn thương không chủ ý, 4,9% đối với đột quỵ, 8,7% đối với bệnh Alzheimer.
Đối với bệnh tiểu đường và 5,7 đối với bệnh cúm và viêm phổi.
Tỷ lệ tử vong được điều chỉnh theo mức độ tuổi trong tổng dân số.
Mức tăng lớn nhất trong một năm kể từ khi thống kê dữ liệu tử vong hàng năm.
Ở cả nam giới và phụ nữ, tỷ lệ tử vong ở người Mỹ da đen và gốc Tây Ban Nha lớn hơn tỷ lệ tử vong ở người da trắng.
Tỷ lệ cao nhất là ở nam giới da đen với 1.399 ca tử vong trên 100.000 ca vào năm 2019.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với các biến thể mới.
Thì việc tiêm vaccine được xem như một biện pháp hiệu quả nhất để ngăn chặn đại dịch lây lan.
Hãy tiêm chủng đầy đủ và thực hiện nghiêm túc.
5K của Bộ Y tế để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.